Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng đồng bằng sông Hồng đã chủ trì hội nghị lần thứ ba của vùng.
Sự hội nghị có Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo của 11 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Hồng.
Hà Nội, Hải Phòng, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình, các chuyên gia và nhà khoa học.
Hội nghị đã công bố quyết định số 368 QĐ-TTg ngày 4 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Sơ kết tình hình thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và nghị quyết số 14 của Chính phủ về chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị.
Tình hình triển khai một số dự án quan trọng liên kết vùng, thảo luận kế hoạch điều phối liên kết vùng năm 2024.
Báo cáo rà soát các cơ chế chính sách đặc thù của vùng.
Phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ký ban hành vào đầu tháng 5.
Với quan điểm phát triển vùng đồng bằng sông Hồng là địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng.
Là động lực phát triển hàng đầu, có vai trò dẫn dắt quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Và chuyển đổi số mô hình tăng trưởng của đất nước để tạo đột phá phát triển nhanh, bền vững.
Phát triển vùng phải phát huy vai trò và khai thác được hiệu quả các thế mạnh về địa chính trị.
Địa kinh tế, điều kiện tự nhiên và các giá trị văn hóa lịch sử, các hành lang.
Vành đai kinh tế, cực tăng trưởng, trung tâm kinh tế, hệ thống đô thị.
Phát triển và cơ cấu lại vùng kinh tế phải dựa vào khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số để nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh của vùng.
Phải phát huy hiệu quả các trung tâm nghiên cứu khoa học công nghệ.
Các trung tâm đổi mới sáng tạo hàng đầu quốc gia để chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Theo hướng công nghiệp và dịch vụ hiện đại, nông nghiệp công nghệ cao, hữu cơ.
Xanh, tuần hoàn, bảo đảm vùng phát triển hiện đại, văn minh, sinh thái dẫn đầu của cả nước.
Phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ hiện đại, bảo đảm tổ chức không gian hợp lý.
Hiệu quả, thống nhất, liên kết nội vùng, liên vùng, khu vực và quốc tế.
Phát huy tối đa những lợi thế của vùng và tác động lan tỏa của các vùng động lực.
Các hành lang kinh tế và các cảng quốc tế.
Theo quy hoạch vừa được phê duyệt, tổ chức các hoạt động kinh tế xã hội của vùng.
Thành hai tiểu vùng, phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng.
Với một vùng động lực quốc gia, bốn cực tăng trưởng và năm hành lang kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá.
Phương án phát triển, giải pháp, chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch vùng sẽ mở ra tầm nhìn và không gian phát triển mới, tạo động lực giá trị mới.
Trong bức tranh tổng thể về phát triển kinh tế xã hội của vùng đồng bằng sông Hồng nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Tới đây các đơn vị cần bám sát chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhất là nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết số 30 của Trung ương, bám sát thực tiễn.
Xuất phát từ thực tiễn, tôn trọng thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo, bám sát nhu cầu.
Nguyện vọng chính đáng của người dân, doanh nghiệp, đặt con người là trung tâm.
Chủ thể và nguồn lực, động lực của sự phát triển.
Cùng với đó cần bảo đảm tuân thủ nghiêm và đồng bộ quy hoạch, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia.
Ngành, lĩnh vực, vùng, địa phương, bảo đảm hiệu quả công tác điều phối liên kết vùng.
Phát huy mạnh mẽ dân chủ, trí tuệ tập thể, bảo đảm tổ chức thực hiện quy hoạch khoa học.
Bài bản, có trọng tâm trọng điểm, bảo đảm an ninh năng lượng, an ninh lương thực, an ninh nguồn nước.
Bảo đảm kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh biên giới.
Vùng biển và hải đảo, giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu đẩy mạnh huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa.
Hiệu quả giữa nguồn lực bên trong và nguồn lực bên ngoài, trong đó nguồn lực nhà nước có vai trò kích hoạt.
Dẫn dắt các nguồn lực xã hội, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền đi đôi với phân bổ nguồn năng lực.
Và tăng cường kiểm tra, giám sát, kiểm soát quyền lực, đẩy mạnh phát triển kinh tế theo chiều sâu.
Theo hướng công nghiệp hóa hiện đại hóa, ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, đẩy mạnh phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Hiện đại gắn với tổ chức không gian hợp lý, hiệu quả, thống nhất, liên kết nội vùng, liên vùng, khu vực và quốc tế.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông để nhân dân hiểu, nắm rõ, ủng hộ, làm theo, giám sát việc thực hiện quy hoạch.
Và thụ hưởng với tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày.
Tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp đồng chí Trương Khánh Vĩ.
Phó Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Nhân đại nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhiệt liệt chào mừng và cảm ơn Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Trương Khánh Vĩ.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc sang Việt Nam tham dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn mùng bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Thủ tướng nhấn mạnh, chiến thắng Điện Biên Phủ là mốc son trói lọi trong lịch sử xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam.
Trong chiến công vang dội này có nhiều dấu ấn và đóng góp quan trọng của các nước xã hội chủ nghĩa anh em, bạn bè quốc tế, đặc biệt là Trung Quốc.
Với truyền thống đoàn kết, nghĩa tình thủy chung, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ và trân trọng sự giúp đỡ to lớn.
Quý báu, chí tình chí nghĩa của Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trương Khánh Vĩ bày tỏ vinh dự dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc sang tham dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nhiệt liệt chúc mừng Đảng, Nhà nước, quân đội và toàn thể nhân dân Việt Nam về sự kiện kỷ niệm trọng đại này.
Phó Ủy viên trưởng Trương Khánh Vĩ nhấn mạnh, chiến thắng Điện Biên Phủ là thắng lợi vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức, góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc, đánh đổ chủ nghĩa thực dân cũ trên toàn thế giới.
Chiến thắng này có được là nhờ sự lãnh đạo đúng đắn tài tình của Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Sự chiến đấu hy sinh anh dũng của quân đội và nhân dân Việt Nam, cùng với đó là sự ủng hộ giúp đỡ tích cực của các nước xã hội chủ nghĩa, trong đó có Trung Quốc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Trương Khánh Vĩ nhất trí cho rằng.
Quan hệ hai đảng, hai nước thời gian qua đã có bước phát triển rất tích cực, đặc biệt là sau các chuyến thăm lẫn nhau của hai đồng chí Tổng Bí thư.
Lãnh đạo cao nhất hai đảng, hai nước đã xác lập định vị mới cho quan hệ song phương, nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Quan hệ Việt Trung chưa bao giờ phát triển sâu sắc, toàn diện, thực chất như hiện nay.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi phát triển quan hệ hữu nghị với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường tiếp xúc cấp cao và các cấp, thúc đẩy cơ chế hóa giao lưu hợp tác.
Đẩy mạnh kết nối chiến lược, tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác giữa hai nước.
Trong đó ưu tiên kết nối giao thông đường bộ, đường sắt tại khu vực các tỉnh biên giới.
Thí điểm cửa khẩu thông minh, thúc đẩy kết nối giữa Việt Nam với các chiến lược phát triển vùng của Trung Quốc.
Hợp tác phát triển trong các lĩnh vực mới nổi như phát triển xanh, kinh tế số, tăng cường hợp tác du lịch, giao lưu nhân văn.
Nỗ lực kiểm soát và giải quyết tốt hơn bất đồng và các vấn đề còn vướng mắc.
Củng cố nền tảng xã hội của quan hệ song phương, xây dựng đồng thuận trong nhân dân về phát triển quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Trương Khánh Vĩ khẳng định.
Trung Quốc coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam, luôn coi đây là phương hướng ưu tiên trong tổng thể chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Sẵn sàng thúc đẩy trao đổi cấp cao, tăng cường kết nối hạ tầng giao thông giữa Trung Quốc và Việt Nam.
Xây dựng cửa khẩu thông minh, mở rộng hợp tác phát triển xanh, chuyển đổi số, khoáng sản then chốt.
Mở rộng nhập khẩu hàng hóa nông sản Việt Nam, đẩy nhanh tiến độ giải quyết vấn đề tồn đọng tại một số dự án hợp tác.
Đề nghị hai bên tập trung triển khai tốt các thỏa thuận hợp tác giữa Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc với Quốc hội Việt Nam.
Ký kết tháng 4 năm 2024 vừa qua. Làm sâu sắc hơn nữa giao lưu hữu nghị và hợp tác thiết thực giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Qua đó thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược không ngừng phát triển sâu rộng, thực chất hơn nữa trong thời gian tới.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an.
Luật căn cước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Kể từ mốc thời gian này, tất cả người dân làm thủ tục để cấp thẻ căn cước.
Có thể được lấy dữ liệu sinh trắc học mống mắt cùng với vân tay và ảnh mắt.
Việc thu thập thông tin sinh trắc học mống mắt để làm cơ sở kiểm soát, xác thực thông tin của mỗi cá nhân.
Hỗ trợ trong những trường hợp không thu thập được vân tay của một người.
Kết hợp với các yếu tố sinh trắc như khuôn mặt, dữ liệu sinh trắc mống mắt là cơ sở triển khai hiệu quả luật giao dịch điện tử.
Việc thu thập thông tin sinh trắc bắt buộc là phù hợp với xu hướng chuyển đổi số hiện nay.
Ngày 8 tháng 5 thực hiện chương trình xây dựng.
Luật pháp lệnh của Quốc hội năm 2024, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với Công an tỉnh.
Hỗ trợ tổ chức hội thảo tuyên truyền, lấy ý kiến đối với các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Để trình Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ 7 năm 2024.
Hội thảo tuyên truyền lấy ý kiến đối với các dự án luật do Bộ Công an chủ trì, soạn thảo.
Để trình Quốc hội khóa 15 kỳ họp thứ 7 năm 2024.
Các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến vào 6 dự án luật.
Gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ.
Luật phòng chống mua bán người sửa đổi, Luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những ý kiến đóng góp này sẽ là luận cứ khoa học và thực tiễn quan trọng để Công an tỉnh Thái Nguyên báo cáo.
Kiến nghị Bộ Công an hoàn thiện các dự án luật, từ đó tạo cơ sở pháp lý kịp thời giải quyết những vấn đề đặt ra.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Ngày 8 tháng 5, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình đã tổ chức khai mạc hội thao bắn súng quân dụng.
Và thể dục thể thao quốc phòng năm 2024 với sự tham gia của trên 300 chiến sĩ.
Hội thao súng quân dụng và thể dục thể thao quốc phòng năm 2024 với hơn 300 vận động viên đến từ Ban Chỉ huy.
Quân sự các huyện, thành phố Ninh Bình và Trung đoàn 855 tham gia các nội dung chiến sĩ khỏe.
Chạy vũ trang 3.000 m, chạy vũ trang 3.000 m vượt chướng ngại vật, nhảy xa, co tay xà đơn, bơi 100 m với súng và trang bị nhẹ.
Vượt vật cản huấn luyện thể lực, bắn súng quân dụng, võ chiến đấu dân quân tự vệ, bơi vũ trang.
Và tham gia thi đấu ba môn quân sự phối hợp. Hội thao diễn ra đến hết ngày 10 tháng 5.
Thưa quý vị, từ năm 2021 đến nay, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh luôn là đơn vị đi đầu của Bộ Công an.
Trong việc ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin vào mọi mặt công tác, góp phần nâng cao hiệu quả.
Trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, góp phần vào thành công chung này phải kể đến các sáng kiến công trình.
Do đoàn viên thanh niên trong đơn vị tham mưu và trực tiếp xây dựng.
Một trong những công trình thanh niên nổi bật của Cục Quản lý xuất nhập cảnh thời gian qua.
Đó là ứng dụng xuất nhập cảnh Việt Nam, cẩm nang hợp tác quốc tế và công trình ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để khảo sát tự động mức độ hài lòng của hành khách làm thủ tục xuất nhập cảnh tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế.
Sử dụng trên các thiết bị thông minh như điện thoại di động, máy tính bảng, góp phần thiết thực phục vụ nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tôi cho rằng trong thời buổi mà khoa học phát triển như hiện nay.
Thì từng cán bộ chiến sĩ để mà có thể công tác tốt thì đều có trình độ công nghệ thông tin nhất.
Định để có thể phục vụ công tác.
Thời gian qua, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã đặc biệt tập trung vào phát huy trí tuệ, sức sáng tạo của tuổi trẻ đơn vị.
Nhiều công trình phần việc thanh niên đã được đoàn viên thanh niên đăng ký đảm nhận mới.
Trong đó có nhiệm vụ chính là xung kích chuyển đổi số, cải cách hành chính.
Ngay từ khi nhận văn bản, bây giờ chúng tôi đã tham mưu là cái việc xử lý văn bản thì được trên hệ thống điện tử.
Việc xử lý văn bản thông tin tài liệu.
Được xử lý rất là nhanh chóng, phục vụ tốt cái công tác lãnh đạo chỉ đạo của lãnh đạo cục.
Từ đó khi mà văn bản về thì chúng tôi xử lý một cách rất là linh hoạt, nhanh chóng.
Và khi mà chuyển đến các đơn vị để phục vụ cái việc tổ chức triển khai của các đơn vị được đảm bảo.
Đảng ủy và lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh luôn luôn ghi nhận những cái thành tích của các đồng chí thanh niên.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Và thực sự là các đồng chí cũng đã đóng góp công sức là hết sức to lớn trong cái công tác chuyển đổi số.
Công tác trọng tâm của toàn lực lượng xuất nhập cảnh.
Và những cái thành tích của các đồng chí đúng là những cái thành tích đáng được ghi nhận và biểu dương trong toàn lực lượng.
Để các gương mặt các đồng chí thanh niên khác noi theo.
Những nỗ lực của đoàn viên thanh niên lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong công tác cải cách hành chính.
Đã mang lại hiệu quả thiết thực, tạo được sự hài lòng.
Thuận tiện cho người dân và cơ quan doanh nghiệp, góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thưa quý vị, phong trào khởi nghiệp trong thanh niên luôn được lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp quan tâm.
Đồng thời có nhiều chủ trương chính sách hỗ trợ, nhờ đó mỗi năm có hàng trăm mô hình khởi nghiệp mới.
Mang lại thu nhập cao, tạo việc làm và giúp ổn định cuộc sống cho nhiều thanh niên.
Từ phong trào này, tỉnh Đồng Tháp được xem là một trong các địa phương có khu vực có hệ sinh thái khởi nghiệp hiệu quả.
Với mong muốn góp phần phát triển nông nghiệp của Đồng Tháp theo hướng công nghệ cao.
Hai chị em, chị Quỳnh Thị Thanh Nhàn và Quỳnh Thị Thị Nhớ chọn hướng khởi nghiệp với ngành hàng nấm.
Đi lên từ cơ sở gia đình, giờ đây đã thành lập công ty, có hai nhà nấm công nghệ cao.
Cùng nhiều dòng sản phẩm nấm tươi, nấm khô, nấm công nghiệp các loại.
Hiện công ty giải quyết hàng chục lao động và nhờ thành tích vượt trội.
Mô hình khởi nghiệp nấm Quỳnh Gia đã đạt giải nhất cuộc thi Phụ nữ vượt khó khởi nghiệp cấp tỉnh năm 2023. Cảm thấy rất là vui khi mà mình đã được các thanh niên phụ nữ hỗ trợ nhiệt tình cho mình, từ đó cũng làm tiền đề để cho mình cái động lực để mình phát triển hơn nữa bản thân của mình nói riêng và cái công ty của mình nói chung. Qua các cái nội dung hỗ trợ về đồng hành với khởi nghiệp thì nó rất là tác động với tâm lý của các bạn thanh niên, thì nó tạo ra một cái môi trường để cho các bạn là có được cái cơ hội được gặp gỡ và tiếp xúc với những chuyên gia.
Rồi hình thành trong lòng của mình được những cái ý tưởng, chia sẻ cái mong muốn khởi nghiệp. Phát huy tiềm năng bản địa cây sen quê nhà cùng sứ mệnh nâng tầm giá trị.
Lan tỏa thông điệp gìn giữ văn hóa quốc hoa Việt Nam.
Nhiều thanh niên tỉnh Đồng Tháp đã có những thành công đáng kể với mô hình khởi nghiệp từ cây sen.
Điển hình như thanh niên Ngô Chí Công ở huyện Cao Lãnh.
Hiện doanh nghiệp của anh có hơn 20 sản phẩm sen nổi bật gồm nón lá, túi sách, sổ ghi chép.
Quạt cầm tay, dân dân cùng các thị trường tiềm năng như Pháp.
Nhật, Thái Lan.
Ngay từ ban đầu chúng tôi đã xác định sẽ xuất khẩu các sản phẩm này.
Thành ra chất lượng sản xuất ngay từ đầu đã được cam kết.
Song song đó thì giá trị gia tăng đối với dòng sản phẩm này gấp 3 đến 4 lần.
Tính đến cuối năm 2023, toàn tỉnh có 420 doanh nghiệp thành lập mới.
Với tổng giống đầu tư hơn 2.300 tỷ đồng, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên hơn 5.000 doanh nghiệp.
Trong đó có 230 doanh nhân là thành viên của Hội Doanh nhân trẻ.
Tỉnh Đồng Tháp.
Thưa quý vị, tối ngày 8 tháng 5 tại hai tỉnh Nghệ An và Thừa Thiên Huế đã diễn ra cầu truyền hình.
Làng sen nuôi chi lớn. Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình được truyền hình trực tiếp từ hai điểm cầu là làng Hoàng Trù.
Xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An và trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế, thành.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, được tiếp sóng bởi 43 đài phát thanh truyền hình trong cả nước.
Với sân khấu thực cảnh bình dị cũng như thông qua những thước phim tư liệu quý giá.
Những ca khúc nổi tiếng mang đậm âm hưởng dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh và ca Huế viết về Bác.
Cùng sự phân tích của các nhà nghiên cứu về Hồ Chí Minh được lồng ghép với nhau tạo nên mạch câu chuyện cảm xúc.
Có chiều sâu về hành trình ấu thơ và thời niên thiếu của người.
Chương trình giúp người xem cảm nhận rõ nét, chân thực hơn về những mảnh đất gắn bó với Bác.
Cũng như sự hình thành.
Nên bậc vĩ nhân, danh nhân văn hóa thế giới, Chủ tịch Hồ Chí Minh vô vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Ngày 8 tháng 5 tại di tích quốc gia đặc biệt An Phụ ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Ủy ban nhân dân thị xã Kinh Môn đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm kỷ niệm 773 năm ngày mất an sinh Vương Trần Liễu năm 1200.
Trần Liễu sinh năm Kiến Gia thứ nhất.
Mất tháng 4.
Năm Nguyên Phong thứ nhất.
Thọ 41 tuổi.
Trần Liễu là anh ruột của vua Trần Thái Tông.
Tức Trần Cảnh.
Là thân phụ của anh hùng dân tộc Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
1228-1300, người ba lần kháng chiến đánh tan quân Nguyên Mông.
Giữ vững được nền độc lập dân tộc.
Vẹn toàn được non sông đất nước.
Triều đình cắt đất ở các xã An Phụ.
Cho Hoài Văn Hầu Trần Liễu làm thái ấp.
Và phong làm An Sinh Vương ở đất ấy.
An Sinh Vương Trần Liễu thay vua trấn phủ vùng Đông Bắc.
Xây dựng vùng đất ven biển trở nên giàu mạnh về kinh tế quốc phòng.
Sau khi ông mất.
Được lập đền thờ trên núi An Phụng.
Kỷ niệm ngày mất của ông mùa 1 tháng 4 âm lịch.
Trở thành ngày hội truyền thống của đền Cao.